Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Pháp Emmanuel Macron và Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Raúl Castro Ruz.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Thăm chính thức Cộng hòa Pháp từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 3 năm 2018.
Và thăm cấp nhà nước Cộng hòa Cuba từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 3 năm 2018.